Y tế phong tỏa tạm thời một con ngõ và 7 hộ dân ở thôn Hiền Tây, xã Quảng Lưu để khoanh vùng khống chế dịch bệnh, không để lây lan ra cộng đồng. Liên tiếp trong thời gian vừa qua, cơ quan chức năng đã xử lý nhiều đối tượng có hành vi cản trở.
Chống đối người thi hành công vụ trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Để đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật, nhiều đối tượng đã bị xử phạt.
Ở mức kịch khung và truy cứu trách nhiệm hình sự.
Thế nhưng tình trạng chống người thi hành công vụ vẫn tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Với mức độ nghiêm trọng.
Ngay trong ngày 6 tháng 8 tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, khi tới chốt kiểm soát dịch COVID-19.
Thay vì dừng xe theo quy định, một nam thanh niên sinh năm 2002 đã tăng ga phóng nhanh.
Với ý định thông chốt và đâm mạnh khiến một chiến sĩ công an bị thương.
Nguyễn Quang Tú, sinh năm 2002 ở huyện Đan Phượng, Hà Nội, hiện đang bị cơ quan công an tạm giữ.
Để điều tra làm rõ vụ việc.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 6 tháng 8, tại điểm chốt phòng chống dịch trên đường Hồ Tùng Mậu.
Phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, bất chấp hiệu lệnh yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Nam thanh niên này đã tăng ga.
đâm thẳng vào Thượng úy Nguyễn Duy Khánh, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Cầu Giấy.
Khiến đồng chí Khánh bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu.

khiến đồng chí khánh bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu
Trên địa bàn quận Cầu Giấy, lực lượng công an với vai trò là nòng cốt.
Đang thực hiện nhiệm vụ ở hơn 40 chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện di chuyển vào địa bàn theo chỉ thị 17 của thành phố.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, các cán bộ chiến sĩ gặp nhiều khó khăn.
Trên tinh thần tuyên truyền, giải thích, nhắc nhở người dân chấp hành nghiêm các quy định là chính.
Tuy nhiên, cũng có những cá nhân cản trở gây khó khăn cho lực lượng chức năng, thậm chí là chống đối người thi hành công vụ. Trước khi thực hiện nhiệm vụ thì đồng chí trưởng công an quận đã tổ chức họp tất cả các đồng chí tổ trưởng cũng như các lực lượng tham gia cái lực lượng chốt và lực lượng tuần tra.
Tham gia công tác phòng chống dịch trên địa bàn quận đã tổ chức quán triệt tới từng cán bộ chiến sĩ thực hiện nghiêm điều lệnh Công an nhân dân và văn hóa ứng xử công an nhân dân và xử lý.
Tuyên truyền, nhắc nhở và hướng dẫn người dân thực hiện đúng cái quy định về phòng chống dịch.
Đồng thời cũng xử lý nghiêm những trường hợp chống đối.
Trước hết là tôi rất là buồn vì những cái ý thức của những công dân thiếu ý thức.
Đây là những nhiệm vụ các chiến sĩ đang làm.
Người ta phải chấp hành những cái quy định của thành phố cũng như là của các cơ quan.
Và các chiến sĩ đã hoàn thành hết mình về nhiệm vụ.
Chúng tôi cũng động viên kèm tinh thần.
Cũng rất là cảm ơn các chiến sĩ đã có những cái nhiệt huyết.
Tâm huyết đối với công việc cũng như là đối với trách nhiệm phòng chống dịch nói chung.
Sau phẫu thuật, đến chiều hôm nay, tình trạng sức khỏe của đồng chí Nguyễn Duy Khánh cơ bản đã ổn định.
Vụ việc xảy ra tiếp tục cho thấy những khó khăn mà lực lượng công an thường xuyên phải đối mặt.
Trên trận tuyến phòng chống dịch và đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Vừa qua thì cũng cái thời gian dịch dã như thế này.
Thì cháu cũng là một trong những người rất là vất vả.
Đi sớm về muộn, gia đình cũng cố gắng là trông nom chăm sóc cháu.
Cũng mong là cháu được nhanh chóng để hồi phục được sức khỏe.
Để mà tham gia tiếp tục phục vụ công tác trong lực lượng công an nhân dân.
Rất vinh dự và tự hào cho có những người con như thế này.
Sẽ tiếp tục với nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự ngay khi sức khỏe bình phục.
Không chỉ riêng đồng chí Khánh mà đó cũng là tinh thần cố gắng khắc phục mọi khó khăn.
Tiên phong trên tuyến đầu chống dịch mà mỗi cán bộ chiến sĩ công an luôn tâm niệm.
Thông tin từ Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đơn vị vừa bắt giữ đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Trần Văn Đông.
Sinh năm 1983, trú tại huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Đông là đối tượng cầm đầu ba đường dây mua bán trái phép chân ma túy lớn.
Từ Lào về thành phố Vinh và trung chuyển đi các tỉnh thành phía Nam để tiêu thụ.
Liên tiếp từ tháng 9 năm ngoái đến tháng 2 năm nay.
Lực lượng chức năng đã bóc gỡ 3 chuyên án ma túy, bắt giữ 7 đối tượng mua bán tàng trữ trái phép chân ma túy.
Thu giữ tổng cộng 26 bánh heroin, 14 kg ma túy đá, hơn 15.200 viên ma túy tổng hợp.
Hơn 4 kg ketamin và một số vật chứng khác.
Trong ba chuyên án nói trên, Trần Văn Đông là người đứng sau chỉ đạo tất cả mọi hoạt động.
Của đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Sau khi các đường dây ma túy nói trên bị đánh sập, Đông bỏ trốn vào Nam.
Và tiếp tục móc nối câu kết để thiết lập các đường dây tội phạm mới.
Sau nhiều tháng bí mật theo dõi, đến dạng sáng ngày 6 tháng 8.
Lực lượng công an đã tổ chức truy bắt khống chế, bắt giữ Trần Văn Đông.
Thu giữ một gói heroin, 16 viên ma túy tổng hợp, bảo đảm an toàn cho người dân và lực lượng tham gia.
Hai anh em rủ nhau đi bán ma túy đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên.
Phối hợp với bộ đội biên phòng Điện Biên bắt quả tăng.
Sáng qua tại khu vực bản Hát Tao, xã Na Tông, huyện Điện Biên, tổ công tác phối hợp phát hiện hai đối tượng.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn, tiến hành dừng xe để kiểm tra, các đối tượng liền quay đầu xe tăng ga bỏ chạy.
Lực lượng chức năng đã tiến hành khống chế bắt giữ đối tượng bảo đảm an toàn.
Tại hiện trường thu giữ 30 viên ma túy tổng hợp. Hai đối tượng là Lầu A Là sinh năm 1989.
Và Lầu A Sánh sinh năm 1991 là anh em ruột, trú tại xã Na Tông, huyện Điện Biên.
Cả hai khai nhận đã lên khu vực biên giới Việt Lào lấy ma túy từ một đối tượng chưa rõ danh tính.
Đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.